Trước tình hình dịch COVID-19 diễn biến phức tạp trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk, đặc biệt là tại các buôn làng đồng bào dân tộc thiểu số.
Công an huyện Crong Búc đã phối hợp với chính quyền các địa phương tổ chức các chuyến xe lưu động để tuyên truyền phòng dịch và phát lương thực thực phẩm đến tay bà con.
Hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân ngồi trên xe máy cày dùng loa di động để tuyên truyền các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Vừa trao nhu yếu phẩm tận tay người dân đang bị phong tỏa, khiến nhiều người dân cảm thấy gần gũi.
Sau khi tuyên truyền, không còn tình trạng bà con tự ý ra khỏi nhà hay sang nhà hàng xóm để hỏi thăm như trước.
Không chỉ cung cấp lương thực thực phẩm, các chiến sĩ công an cũng giúp bà con buôn làng chăm sóc gia súc trong thời gian phong tỏa.
Trong những ngày qua, lực lượng công an huyện Crong Búc đã tổ chức trực chiến 100% quân số và bố trí lực lượng xuống hai địa bàn phức tạp nhất về dịch COVID-19.
Là xã Cư Né và Chư Cơ Bô để hỗ trợ địa phương thành lập các chốt phong tỏa, kiểm tra người dân ra vào khu vực.
Trước những khó khăn của người dân bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19, nhiều địa phương đã thực hiện tốt việc chăm lo, bảo đảm không người dân nào bị bỏ lại phía sau.
Điều này thì càng thấy rõ hơn tại điểm nóng dịch bệnh thành phố Hồ Chí Minh.
Dù khó khăn vẫn ở trước mắt, nhưng người dân đã thực sự cảm thấy ấm lòng hơn khi mà mỗi ngày màu áo của chiến sĩ công an nhân dân.
Vẫn len lỏi từng con hẻm khu phố để thăm hỏi, trao tận tay các phần quà hỗ trợ.
Trong số những công nhân, người dân ở trọ.
Địa bàn phường 2 quận Tân Bình được hỗ trợ của lực lượng công an phường 2 quận Tân Bình lần này.
Đa phần là người nhập cư vào tp hcm làm công nhân, lao động chân tay.
Hoặc sinh viên bị mắc kẹt ở lại thành phố trong đợt dịch.
Tất cả đều không có thu nhập nên gặp rất nhiều khó khăn trong cuộc sống.
Công an phường đã nắm bắt từng hoàn cảnh và kịp thời hỗ trợ nhu yếu phẩm, vận động chủ nhà trọ giảm tiền thuê nhà.
Ngay trong ngày đầu tiên toàn thành phố thực hiện đợt giãn cách xã hội thắt chặt hơn.
Hiểu được khó khăn của người dân, cán bộ chiến sĩ công an phường đã nhanh chóng chuyển 500 phần quà đến tận tay người dân. Cũng bên phường 2 cũng chăm lo đời sống của những người ở đây. Thì đại diện những khu nhà trọ em xin cảm ơn. Khi mà thành phố đang giãn cách thì mọi người đều ở nhà chứ không có đi đâu ạ. Hoàn cảnh khó khăn thì tất cả mọi người đây ai cũng khó khăn cả, nhưng mà bây giờ có được bên công an bên phường 2 có cho được lãnh phần quà thì cũng chắc cũng bớt đi một phần nào, xin cảm ơn. Mong muốn sau này hết dịch thì công việc nó ổn định lại thì cũng giống như ban đầu, và tất cả mong muốn ai cũng.
Bên cạnh sự động viên kịp thời giúp đỡ cho người dân đang gặp khó khăn trên địa bàn.
Thêm yên tâm, thêm động lực để cùng chính quyền thực hiện tốt công tác phòng chống dịch.
Lực lượng công an phường 2 quận Tân Bình vẫn đảm bảo công tác tuần tra kiểm soát, bám sát địa bàn trên tuyến đầu chống dịch.
Công tác đảm bảo an ninh thì còn phải phối hợp với chính quyền địa phương là thực hiện công tác phòng chống dịch. Đối với lực lượng công an phường thì gần với dân.
Cho nên là thấu hiểu cái nỗi khó khăn của người dân trong giai đoạn giãn cách.
Lực lượng công an phường đã quán triệt đến anh em.
Là cái việc là phải chia sẻ những khó khăn đó của bà con trên địa bàn.
Và với cái công việc mà cụ thể thiết thực là hỗ trợ bà con trên địa bàn là.
Lương thực, thực phẩm là những cái thiết thực nhất hiện nay với bà con chúng ta.
Thấm nhuần đạo đức cách mạng người chiến sĩ công an dân.
Bản lĩnh nhân văn vì dân phục vụ, cho nên lực lượng công an phường cũng nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Thực hiện nghiêm các chỉ đạo của cấp trên để khắc phục mọi khó khăn.
Để hoàn thành nhiệm vụ cũng như là gác bỏ những riêng tư cá nhân của mình.
Để đạt được công tác phòng chống dịch đạt hiệu quả tốt nhất.
Dù tình hình dịch bệnh vẫn còn diễn biến phức tạp.
Từng cán bộ chiến sĩ công an tp hcm cũng như công an cả nước vẫn luôn giữ vững.
Và khẳng định được vai trò là lực lượng tuyến đầu, nòng cốt xung kích trong công tác phòng chống dịch.
Là chỗ dựa vững chắc của nhân dân trong công tác phòng chống dịch.
Đảm bảo an ninh trật tự vì cuộc sống bình yên của nhân dân.
Tiếp tục các tin tức đáng chú ý khác, ngày hôm qua, Công an tỉnh Trà Vinh phối hợp với Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh.
Công an huyện Cầu Kè mời làm việc và lập biên bản vi phạm hành chính đối với người phụ nữ trú tại xã Phong Thạnh.
Huyện Cầu Kè về hành vi cung cấp thông tin sai sự thật, vu khống trên mạng xã hội.
Vào ngày 10 tháng 8, chị này đã bình luận vào một tài khoản Facebook với nội dung sai lệch, vu khống trên mạng xã hội.
Qua làm việc, người phụ nữ này đã thừa nhận hành vi vi phạm và cam kết tháo gỡ không tái phạm.
Hành vi của người phụ nữ đã vi phạm quy định trong lĩnh vực bưu chính viễn thông, tần số vô tuyến điện.
Công nghệ thông tin và giao dịch điện tử.
Hơn 3.000 vụ với gần 3.400 người vi phạm liên quan đến các quy định phòng chống dịch COVID-19.
Là kết quả ban đầu được công an thành phố Đà Nẵng ra quân xử lý trong 7 ngày giãn cách đặc biệt, ai ở đâu thì ở đó.
Trong 3 ngày tới thì thành phố vẫn đang áp dụng phong tỏa cứng và công an thành phố sẽ tiếp tục duy trì 200 tổ tuần tra lưu động.
Nhằm siết chặt công tác phòng chống dịch, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Ghi nhận sau đây của phóng viên.

Từ ngày 16 đến ngày 23 tháng 8, Công an Đà Nẵng đã kiểm tra phát hiện 3.007 vụ, 3.386 người vi phạm các quy định liên quan đến công tác phòng chống dịch Covid-19.
Trong đó đã xử lý hành chính đối với 255 vụ, 260 người với gần 1 tỷ đồng.
Các lỗi vi phạm tiếp tục tái diễn như không đeo khẩu trang, tập trung đông người và ra đường không cần thiết.
Ngoài công tác mà bám địa bàn dành cho cảnh sát khu vực thì.
Công an phường đã duy trì thường xuyên một ngày là 4 tổ tuần tra khép kín địa bàn và tuần tra liên tục.
Và thực tế thì thời gian qua thì công an phường đã xử lý rất nhiều trường hợp ra đường không lý do.
Cũng như là các trường hợp là bắt và xử lý nhiều trường hợp đối tượng là sử dụng trái phép ma túy.
Trong đó có cả vụ việc liên quan đến mua bán trái phép chất ma túy.
Sau đó là chúng tôi đã chuyển cơ quan điều tra công an quận Thanh Khê để xử lý theo thẩm quyền.
Sau 7 ngày thực hiện cái quyết định 2788 của Chủ tịch Ủy ban nhân phố thì với cái sự tuần tra xử lý kiên quyết của lực lượng công an.
Thì ý thức của người dân cũng được nâng lên rõ rệt.
Và người dân cũng thấy được cái tác hại to lớn của cái dịch bệnh và họ cũng tự giác chấp hành.
Và ủng hộ các cái quyết định của Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố.
Đánh giá nguy cơ F ngoài cộng đồng vẫn còn rất lớn.
Đà Nẵng quyết định áp dụng phong tỏa thêm 3 ngày.
Do đó, việc tăng cường xử lý các hành vi vi phạm trong thời điểm này là một nhiệm vụ quan trọng.
Để tiếp tục thực hiện có hiệu quả công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Công an thành phố Đà Nẵng đã yêu cầu mỗi đơn vị cần đảm bảo ba tại chỗ.
Thành lập các cơ sở giả chiến, áp dụng tốt 5K để bảo toàn lực lượng trước nguy cơ lây nhiễm.
Chúng ta đã thực hiện một các kế hoạch mà đảm bảo sự thống nhất từ thành phố xuống quận huyện xã.
Cho nên là tình hình an ninh trật tự.
Là chúng ta giữ vững, tạo điều kiện cho thành phố triển khai các cái kế hoạch.
Các chủ trương trong tác phòng chống dịch.
Cho nên có thể nói rằng là trong những thời gian đấy thì tình hình dịch thì vẫn diễn biến phức tạp.
Công an thành phố cũng đã chủ động có nhiều kế hoạch trong công tác của mình.
Và quyết tâm là không để bị động trong mọi tình huống.
Với hành vi vi phạm quy định phòng chống dịch, nhất là chống người thi hành công vụ.
Giám đốc công an thành phố yêu cầu công an.
Các đơn vị địa phương phải xử lý nghiêm khắc, không để sót, tránh nhờn luật.
Về việc cấp thẻ công vụ ra đường làm nhiệm vụ.
Công an thành phố tiếp tục siết chặt nhằm hạn chế tối đa người ra đường.
Nhất quyết không cấp cho những đơn vị trường hợp ra đường không thực sự cần thiết.